Theo Tổng cục Thủy lợi, hồ thủy điện Cảnh Hồng của Trung Quốc đã giảm lưu lượng xả xuống hạ lưu.
Như vậy là lượng nước đổ về đồng bằng sông Cửu Long sẽ bị ảnh hưởng.
Khiến cho nguy cơ xâm nhập mặn tăng cao trong vài ngày tới đây.
Cụ thể, từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 17 tháng 4, hồ thủy điện Cảnh Hồng, Trung Quốc.
Giảm lưu lượng xả xuống hạ lưu từ 2 đến 3 mét khối một giây xuống còn 1.500 đến 1.600 mét khối một giây.
Tương đương giảm khoảng 20% lượng nước về thượng nguồn đồng bằng sông Cửu Long.
Việc giảm lượng nước sẽ tác động đến đồng bằng sông Cửu Long từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 6 tháng 5.
Đáng chú ý, thời gian này chung với kỳ triều cường, do đó mặn sẽ gia tăng trong những ngày tới.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị khu vực đồng bằng sông Cửu Long cần chủ động các biện pháp hạn chế.
Ảnh hưởng của xâm nhập mặn đến cây trồng trong giai đoạn xâm nhập mặn tăng cao những ngày đầu tháng 5.
Do ảnh hưởng của giảm lưu lượng xả thủy điện Cảnh Hồng.